Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện và có diễn biến phức tạp.
Ban giám hiệu, giáo viên các trường học đã tích cực, chủ động phối hợp với các bậc phụ huynh và học sinh.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Và khi học sinh quay trở lại trường, công tác này càng được phối hợp chặt chẽ hơn.
Ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi có thông báo học sinh đi học trở lại.
Trường tiểu học Phù Đồng đã có sự chuẩn bị rất kỹ lưỡng về các biện pháp phòng dịch covid mười chín.
Cũng như thông báo đến các bậc phụ huynh về lịch học, những lưu ý khi đưa trẻ đến trường.
Khi đến trường, các em đều đeo khẩu trang và được kiểm tra thân nhiệt.
Rửa tay trước khi vào lớp cũng như được thầy cô giáo chủ nhiệm.
Cung cấp những kiến thức cơ bản về dịch và những kỹ năng cơ bản về phòng.
các bậc phụ huynh đều đeo khẩu trang và được kiểm tra thân nhật
Cáo từ các đơn vị, trường học, hiện Đà Nẵng có hơn 200.000 học sinh.
từ lớp 1 đến lớp 12 đến trường đạt chín mươi tám.
Số học sinh còn lại nghỉ học là có lý do được phụ huynh báo cáo với nhà trường và thầy cô giáo.
Theo phương án bảo đảm giãn cách phòng dịch, trong tuần đầu đi học.
Các trường tiểu học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thực hiện chia lớp.
Và phân chia thành hai buổi học khác nhau, mỗi bàn chỉ ngồi hai học sinh.